Xu thế hội nhập kinh tế quốc tế đã mở ra nhiều cơ hội việc làm cho lao động Việt Nam, nhưng đồng thời cũng đặt ra rất nhiều thách thức cho các cơ sở đào tạo nguồn nhân lực.
Câu hỏi đặt ra là làm thế nào để người học sau khi đã tốt nghiệp không chỉ có trình độ chuyên môn giỏi mà còn có kỹ năng làm việc tốt, đáp ứng được yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Có một nghịch lý đang tồn tại là dù số lượng sinh viên ra trường có tỷ lệ thất nghiệp cao, nhưng các công ty vẫn thiếu người làm.
Bởi lẽ hầu hết các đơn vị đào tạo trong nước hiện nay mới chỉ chú trọng đào tạo về chuyên môn, trong khi các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nước ngoài lại rất quan tâm đến kỹ năng làm việc, xử lý tình huống, xây dựng kế hoạch và thực hiện công việc một cách khoa học từ những chi tiết nhỏ nhất.
Tôi cho rằng có nhiều yếu tố để đánh giá về nhân sự, đặc biệt theo cách làm việc của người Nhật Bản.
Chúng tôi rất chú trọng đến phong cách và kỹ năng làm việc. Chúng tôi đặt ra các tiêu chuẩn như chuẩn 5S, có thể hiểu một cách đơn giản là sàng lọc, sắp xếp, sạch sẽ, săn sóc và sẵn sàng.
Tuy đơn giản vậy thôi, nhưng nếu thực hiện tốt, chắc chắn hiệu suất công việc sẽ được nâng lên.
Chúng tôi cho rằng việc đào tạo nhân sự, đào tạo kỹ năng mềm cho người lao động là rất quan trọng.
Đặc biệt, các doanh nghiệp Nhật Bản ở Việt Nam, chúng tôi đang rất cần những lao động Việt Nam không chỉ giỏi về chuyên môn mà còn có những kỹ năng làm việc chuyên nghiệp.
Nắm bắt được nhược điểm này của người mới tham gia thị trường lao động, một số cơ sở đào tạo trong nước đã bắt đầu mạnh dạn kết hợp với các công ty nước ngoài.
Triển khai mô hình đào tạo về kỹ năng làm việc theo tiêu chuẩn các nước phát triển nhằm trang bị cho người học những kỹ năng làm việc hiệu quả nhất.
Mới đây, trường Đại học Thành Đô kết hợp với tập đoàn Modi, một trong những tập đoàn sản xuất thiết bị công nghệ hàng đầu Nhật Bản, đã triển khai thí điểm mô hình đào tạo kỹ năng theo tiêu chuẩn Nhật Bản tại Việt Nam. Đào tạo kỹ năng theo tiêu chuẩn Nhật Bản.